Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sơn La về công tác cải cách hành chính.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Hòa Bình đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Sơn La.
Trong việc phát triển kinh tế xã hội cũng như những kết quả của địa phương đã đạt được trong công tác cải cách hành chính.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Sơn La trong thời gian tới tiếp tục triển khai các nhiệm vụ cải cách hành chính gắn với thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết số 04 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cùng với đó, Sơn La cần tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu trong triển khai cải cách hành chính, nâng cao chất lượng công tác xây dựng.
Ban hành văn bản quy định quy phạm pháp luật về cải cách hành chính.
Nhân dịp này, đoàn công tác của chính phủ đã đi thăm tặng quà hai hộ gia đình thương binh liệt sĩ trên địa bàn thành phố Sơn La.
Thăm các mô hình phát triển cây ăn quả tại địa phương.